Theo thông tin từ Viện Pasteur Nha Trang, bệnh nhân nam 49 tuổi, quốc tịch Anh đã có kết quả xét nghiệm là dương tính với COVID-19.
Đây là ca nhiễm thứ 31 được phát hiện tại Việt Nam. Bệnh nhân này hiện đang được cách ly và điều trị tại tỉnh Quảng Nam.
Đây là hành khách cùng đi trên chuyến bay VN 054 về Hà Nội ngày 2 tháng 3.
Mẫu bệnh phẩm của bệnh nhân này đã được Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam gửi xét nghiệm và cho kết quả dương tính.
Hiện tại bệnh nhân đang được điều trị tại Bệnh viện Đa khoa khu vực Bắc Quảng Nam, thị xã Điện Bàn, tỉnh Quảng Nam, tình trạng sức khỏe ổn định.